Là đối tượng chính của một vụ án mua bán trái phép chất ma túy và bị truy nã đặc biệt.
Lê Công Đạt trú tại tỉnh Quảng Nam đã trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đạt quen một thanh niên không rõ lai lịch chuyên cung cấp ma túy cho các cơ sở giải trí.
Nên đã liên hệ để lấy ma túy về bán.
Ngày 15 tháng 7, Đạt đưa một gói ma túy ketamin và 6 viên thuốc lắc cho Nguyễn Văn Thuận.
Là bạn cùng phòng trọ để đi giao cho con nghiện thì Thuận bị công an quận Thanh Khê bắt quả tang.
Khi nghe tin bạn bị bắt, Đạt đã tẩu tán ma túy và nhanh chóng rời khỏi Đà Nẵng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau quá trình điều tra, công an quận Thanh Khê đã tổ chức theo dõi, bắt giữ Đạt khi vừa về lại Đà Nẵng.